Thưa quý vị, hiện nay các phương án kế hoạch đã được ngành y tế cùng các đơn vị địa phương sẵn sàng.
Cho chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng covid 19 lớn nhất trong lịch sử, được kéo dài hơn 9 tháng.
Từ tháng 7 năm 2021 đến tháng 4 năm 2022. Vậy việc đăng ký tiêm vaccine đang được.
Triển khai như thế nào? Chúng tôi xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau của truyền hình Công an Nhân dân.
Mặc dù đã được phát phiếu đăng ký tiêm vaccine tới tận nhà, nhưng bà Đỗ Thị Bằng ở quận Thanh Xuân.
Thành phố Hà Nội vẫn muốn đăng ký online từ ứng dụng sổ sức khỏe điện tử để tiện theo dõi những thông tin.
Về kế hoạch tiêm chủng của ngành y tế. Nếu mà đăng ký online thì với người già chúng tôi thì cũng khó khăn, nhưng nếu mà học hỏi thì chúng tôi cũng làm được và thấy là đăng ký online thì rất là thuận lợi và cập nhật tin tức được từng giờ từng ngày, tiện cho.
Tiêm chủng, cách thức tiêm chủng. Theo Bộ Y tế, có nhiều hình thức đăng ký tiêm như đăng ký tại trạm y tế xã phường hoặc tổ dân phố phát phiếu.
Tới từng hộ gia đình, đăng ký qua cổng thông tin tiêm chủng COVID-19 và ứng dụng sổ sức khỏe điện tử trên điện thoại.
Dù là đăng ký bằng hình thức nào thì mọi thông tin của người tiêm đều được rà soát, kiểm tra và cập nhật trên một hệ thống lưu trữ. Người dân có hai hình thức để có thể đăng ký tiêm chủng online.